Lai Châu là tỉnh có tiềm năng rất lớn về phát triển nông lâm nghiệp. Tuy nhiên, các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng của tỉnh khi chỉ có 17 doanh nghiệp, chiếm chưa đầy 1,5% trên tổng số gần 1.200 doanh nghiệp của tỉnh và trong tổng số hơn 9.200 tỷ đồng đầu tư vào 136 dự án, chỉ có chưa đến 6,2% số vốn trên được đầu tư vào nông lâm nghiệp.
Công ty cổ phần phát triển chè Tam Đường, một trong những doanh nghiệp được đánh giá là thành công trong đầu tư tại địa bàn tỉnh Lai Châu với vùng nguyên liệu gần 1.000 hecta và khoảng 1.700 hộ nông dân tham gia liên kết phát triển vùng nguyên liệu.
Mặc dù doanh nghiệp đã xây dựng được thương hiệu, đã có sản phẩm xuất được vào các thị trường khó tính như Đài Loan, Đức và cả những thị trường bình dân khu vực Tây Á. Tuy nhiên, việc đầu tư của họ cũng đang gặp rất nhiều khó khăn cần tháo gỡ.
Thứ nhất là về cái giá thành đầu vào là cao vì lý do đường xá, giao thông đi lại công ty gặp rất nhiều khó khăn trong lĩnh vực vận chuyển các cái vật tư nông nghiệp đầu vào cũng như là sản phẩm chè mang đi tiêu thụ xuất khẩu.
Cái thứ hai là trình độ canh tác của bà con nông dân cũng còn hạn chế, do vậy là chưa đưa được các cái áp dụng về khoa học công nghệ trong lĩnh vực sản xuất về nguyên liệu để tạo ra cái chất lượng sản phẩm nguyên liệu tốt hơn.
Tương tự, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Khánh Hòa hiện đang đầu tư vào lĩnh vực chăn nuôi tại Lai Châu cũng đang gặp khó khăn trong việc tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi cho nông nghiệp.
Chúng tôi là không được vay ưu đãi một tí nào, hoàn toàn phải vận động bằng bản thân mình và có những cái tài sản thế chấp thì các ngân hàng người ta mới đầu tư, chứ còn là để mà nói đến bây giờ chúng tôi chưa được vay một cái dự án nào mà để ưu tiên riêng cho nông nghiệp cả.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp đầu tư cho lĩnh vực nông lâm nghiệp, những năm trở lại đây, tỉnh Lai Châu đã có nhiều ưu tiên hỗ trợ trực tiếp cho người dân và doanh nghiệp về vốn, giống, về hạ tầng giao thông vùng nguyên liệu.
Hiện tỉnh Lai Châu cũng đã và đang đẩy mạnh việc thành lập các hợp tác xã, tổ hợp tác sản xuất theo quy hoạch tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh, từ đó tạo ra hệ thống vệ tinh cung cấp nguyên liệu đầu vào cho các nhà máy chế biến khi doanh nghiệp vào đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay thì chúng tôi đã ban hành cái nghị quyết về đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp. Trong đó là xác định rõ những cái tiềm năng, cái lợi thế về phát triển nông nghiệp Lai Châu là gì, để định hướng ra những cái vùng sản xuất tập trung, những cái sản phẩm chủ lực ở trên địa bàn tỉnh.
Cái vấn đề thứ hai là tiếp tục là hoàn thiện các cái chính sách. Thì hiện nay là tỉnh cũng đang áp dụng một loạt những cái chính sách mà trong đó chúng tôi tuyên bố.
Là nếu như doanh nghiệp lên đầu tư Lai Châu mà ở tỉnh nào có một cái chính sách tốt nhất. Cái vấn đề nữa là tùy những cái dự án cụ thể thì tỉnh cũng có những cái chính sách đặc thù để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Ngoài việc chung tay để khắc phục, tháo gỡ những khó khăn trong việc đầu tư vào nông lâm nghiệp thì đồng thời tỉnh Lai Châu cần phải cam kết sát cánh, đồng hành cùng doanh nghiệp, tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để các nhà đầu tư sản xuất kinh doanh.
Có hiệu quả bền vững tại Lai Châu.